Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 18 tháng 2, cổng chào của Bảo tàng Văn hóa các dân tộc tỉnh Đắk Lắk.
Ở số 12 đường Lê Duẩn, thành phố Buôn Ma Thuột đã bất ngờ đổ sập.
Cổng trào này có chiều cao khoảng 4 m, chiều rộng khoảng 5 m.
Tuy nhiên, khi cổng trào đổ sập xuống, hai bên trụ bê tông được thiết kế để đỡ.
Chỉ được xây bằng gạch, không có sắt thép gắn kết bên trong.
Được biết hàng ngày, bảo tàng đón hàng trăm lượt du khách đến tham quan và phần đông đi qua cổng chào này.
Vào thời điểm cổng trào bị sập đổ có rất nhiều người qua lại nhưng rất may không có thương vong về người.
Bảo tàng văn hóa các dân tộc tỉnh Đắk Lắk được xây dựng năm 2008 với tổng số vốn hơn 80 tỷ đồng.
Đây là một trong những bảo tàng lớn hiện đại của cả nước.